Thưa quý vị, Công an tỉnh Bình Dương vừa cho biết, cơ quan điều tra vừa khởi tố vụ án khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam Nguyễn Đình Thành, chú tại Bình Dương và Trần Minh Huệ ở Thanh Hóa.
Về hành vi in ấn phát tán tài liệu kêu gọi biểu tình trái phép.
Trước đó vào ngày 6 và ngày 7 tháng 6, Trần Minh Huệ biên soạn tài liệu viết tay.
Với nội dung kêu gọi biểu tình phản đối việc cho thuê đất tại đặc khu kinh tế.
Sau đó Huệ phô tô 3 tờ rơi kêu gọi công nhân bỏ việc để tụ tập biểu tình.
Trên địa bàn thị xã Dĩ An, tỉnh Bình Dương.
Trong lúc Huệ đang phát tờ rơi ở khu công nghiệp Sóng Thần 1 thì bị công an bắt quả tang.
Công an ngay sau đó cũng đã bắt giữ Nguyễn Đình Thành khi đang phô tô hơn 3 tờ rơi.
Mang nội dung kích động biểu tình trái phép liên quan đến luật về đặc khu.
Trước đó, Thành từng bị công an xử lý vi phạm hành chính về hành vi phát tán các tài liệu xuyên tạc phản động.
Liên quan đến vụ ẩu đả vào dạng sáng qua, ngày 14 tháng 7, tại một quán nhậu trên đường Lê Quý Đôn.
Ở thành phố Huế, tỉnh Thừa Thiên Huế, khiến một nam thanh niên tử vong.
Sau nhiều giờ tiến hành truy bắt vào chiều cùng ngày, lực lượng công an cũng đã bắt được nhóm nghi can.
Gây ra vụ giết người trên.
Trước đó, anh Lê Khắc Nhàn trú tại tp Huế cùng với nhóm bạn đang ngồi nhậu.
Tại một quán ăn trên đường Lê Quý Đôn thì bị nhóm thanh niên khoảng 7 người lao vào đánh hội đồng.
Khiến anh Nhàn phải.
Bỏ chạy vào trung tâm thể thao tỉnh Thừa Thiên Huế.
Tại đây nhóm đối tượng đã dùng dao đâm nhiều nhát khiến Nhàn tử vong trên đường đưa đi cấp cứu.
Nhận được tin báo, cảnh sát 113 cùng với công an tp Huế đã nhanh chóng có mặt.
Khám nghiệm hiện trường và truy xét nhóm đối tượng gây án.
Bước đầu lực lượng công an đã truy bắt được Trần Văn Vũ, Nguyễn Văn Vệ cùng chú tại phường Thủy Phương.
Thị xã Hương Thủy và sáu đối tượng khác là nghi phạm gây ra vụ việc.
Từng có một tiền án về tội trộm cắp tài sản, vừa chấp hành xong án phạt tù và trở về địa phương.
Nhưng đối tượng Phạm Vinh Quang, 51 tuổi, không tu trí làm ăn mà vẫn tiếp tục phạm tội.
Đối tượng vừa bị công an huyện Vũng Liêm, tỉnh Vĩnh Long khởi tố và bắt tạm giam.
Để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Trước đó vào ngày mười tháng 7, Phạm Vinh Quang điều khiển xe mô tô từ thành phố Trà Vinh.
Đến ngân hàng Agribank chi nhánh huyện Vũng Liêm với ý định trộm cắp tài sản.
Tại đây Quang phát hiện chị Phạm Thị Yến Dung để vào cốp xe mô tô một ví da.
Bên trong có tiền Việt Nam và ngoại tệ.
Lợi dụng sơ hở, Quang liền lấy trộm ví và nhanh chóng tẩu thoát.
Tuy nhiên, khi đối tượng vừa ra tới cổng ngân hàng thì bị người dân và công an huyện Vũng Liêm bắt giữ.
Công an tỉnh Hưng Yên vừa ra kết luận đề nghị truy tố bà Hoàng Thị Hiền.
Ở huyện Khói Châu, tỉnh Hưng Yên về tội vi phạm quy định khám bệnh chữa bệnh.
Bà Hiền làm y sĩ tại trạm y tế xã Mễ Sở, huyện Khói Châu từ năm 1995 đến cuối tháng 12 năm 2014.
Được Sở Y tế Hưng Yên cấp chứng chỉ hành nghề thực hiện chuyên môn kỹ thuật của điều dưỡng.
Từ năm 2016 đến tháng 7 năm 2017, bà Hiền làm thủ thuật nong giãn bao quy đầu cho 103 cháu nhỏ.
Tuy nhiên sau một thời gian các cháu bị mắc bệnh sùi mào gà.
Sở Y tế Hưng Yên đã vào cuộc xác định bà Hiền cung cấp dịch vụ khám chữa bệnh không có giấy phép hành nghề.
Vượt quá phạm vi chuyên môn.
Bán thuốc cho người bệnh tại cơ sở khám chữa bệnh.
Mưa kéo dài trong suốt 4 ngày qua kèm theo rông lốc đã làm sập và tốc mái ít nhất 280 căn nhà ở các tỉnh miền Tây.
Có hai người thiệt mạng ở Hậu Giang và Kiên Giang.
Tại Kiên Giang, mưa kéo dài kèm theo rông lốc đã làm sập và tốc mái 149 căn nhà.
Tại U Minh Thượng, cây đổ khiến dây điện rơi, giật chết một người.
Còn tại Hậu Giang, rông lốc kèm theo mưa lớn đã làm tốc mái 12 căn nhà.
Sập hoàn toàn 8 căn nhà và có một người tử vong.
Trong khi đó tại Cà Mau, nhiều địa phương cũng bị thiệt hại do mưa và rông lốc.
Có 110 căn nhà của người dân bị sập tốc mái nhưng rất may là không có người nào bị thương.
Theo thông tin của các trường đại học trên địa bàn tp Hcm cho biết.
Do kết quả kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm nay không cao.
Vì vậy, phải hạ điểm sàn để đảm bảo nguồn tuyển.
Năm nay, trường Đại học Nông Lâm Thành phố Hồ Chí Minh.
Mức điểm sàn từ 16 đến 19 điểm.
Trong khi đó, năm 2017, mức điểm này từ 17 đến 20 điểm.
Đại học Kinh tế tp hcm dự kiến từ 16 điểm trở lên.
Trong khi năm 2017, điểm sàn các mức từ 18 đến 20 điểm tùy ngành.
Đại học Sư phạm Kỹ thuật Tp hcm cũng giảm từ 3 đến 6 điểm tùy ngành.
Các trường top giữa nguồn tuyển tương đối thuận lợi, nhất là mức điểm từ 18 tới 21.
Còn mức trên 21 điểm là tương đối khó.
Đặc biệt trên 24 điểm sẽ càng.
Từ ngày 19 tháng 7 tới, các thí sinh sẽ được điều chỉnh nguyện vọng đăng ký xét tuyển một lần duy nhất.